Người săn lùng tại các quốc gia gặp phải vấn đề ô nhiễm nghiêm trọng. Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cảnh báo nước này sẽ ngừng chia sẻ thông tin tình báo với Italy nếu như Rome hợp tác với tập đoàn viễn thông Huawei của Trung Quốc.
Tuyên bố này một lần nữa cho thấy Mỹ vẫn đang tiếp tục gia tăng sức ép với các nước trong vấn đề phát triển mạng viễn thông 5G có liên quan tới Trung Quốc.
Trong cuộc trả lời phỏng vấn trên truyền hình, Ngoại trưởng Pompeo nói rõ Mỹ sẽ đưa ra quyết định rất cứng rắn nếu như các cơ quan tình báo và quốc phòng của nước này kết luận rằng.
Các công nghệ truyền thông của Italia với sự giúp đỡ của các công ty Trung Quốc là có nguy cơ và không đáng tin cậy, đặc biệt trong trường hợp công ty Trung Quốc mà Italia hợp tác được chỉ đích danh là Huawei.
Mỹ xem 5G là một phần trong cuộc chạy đua vũ trang mới, nơi những nước chiến thắng sẽ giành được lợi thế kinh tế, tình báo và quân sự.
Chính vì thế, thời gian qua, Mỹ liên tục gây áp lực lên nhiều đồng minh, buộc họ phải cấm cửa Huawei và các công ty công nghệ của Trung Quốc tham gia vào các gói thầu xây dựng cơ sở hạ tầng mạng Internet tốc độ cao thế hệ mới này.
Người dùng Google sẽ được tăng cường bảo đảm quyền riêng tư khi gã khổng lồ công nghệ này thông báo sẽ bổ sung tính năng mới để tăng tính bảo mật.
Ứng dụng bản đồ Google Maps sẽ được bổ sung chế độ riêng tư, theo đó thông tin di chuyển của người dùng sẽ không bị lưu lại.
Người dùng YouTube sẽ có thể cài đặt để tự động xóa lịch sử hoạt động sau một khoảng thời gian nhất định.
Ngoài ra, Google cũng tung ra tiện ích giúp người dùng kiểm tra độ an toàn của mật khẩu cũng như thông báo khi tài khoản bị xâm nhập.
Trong khi đó, người dùng Google Assistant.
Sẽ có thể sử dụng các lệnh bằng giọng nói để xóa lịch sử trong trợ lý ảo này.
Google cho biết các tính năng mới trên sẽ được triển khai cho hệ điều hành Android trong tháng 10 này.
Song chưa công bố thời điểm áp dụng cho hệ điều hành iOS.
Trước tình trạng ô nhiễm không khí ở nhiều quốc gia, các sản phẩm bảo vệ sức khỏe như khẩu trang lọc bụi.
Máy lọc không khí và trong đó phải kể đến không khí sạch đóng chai đã trở thành nhu cầu thiết yếu của mỗi con người.
Vì vậy, sản phẩm lon không khí hay chai không khí tinh khiết được rất nhiều doanh nghiệp quan tâm.
Công ty Vitality Air được thành lập năm ngoái ở thành phố Edmonton, phía tây Canada.
Và bắt đầu bán các chai chứa không khí sang Trung Quốc từ năm 2009.
Các thị trường chính của công ty này là Trung Quốc, Ấn Độ hay Hàn Quốc.
Nơi gặp phải vấn đề ô nhiễm nghiêm trọng thì sản phẩm không khí sạch đóng chai trở thành món hàng được nhiều người săn lùng.
Một chai không khí sạch có dung tích 7,7 lít không khí được lấy từ dãy núi Rocky.
Ở công viên quốc gia Banff, Canada, có giá hơn 15 đô la, đắt gấp 50 lần so với một chai nước khoáng ở Trung Quốc. Tại Mỹ,
8 lít không khí sạch có giá 32 đô la và thêm 10 đô la tiền vận chuyển.
Tại Hàn Quốc, rất nhiều địa phương cũng đã nghiên cứu sản phẩm không khí sạch hay oxy sạch đóng chai.
Chính quyền đã đặt một nhà máy thu gom và đóng chai không khí tại vùng núi Jirisan, tỉnh Gyeongsangnam-do.
Không khí tại vùng núi Jirisan được đánh giá là sạch và trong lành nhất Hàn Quốc.
Chúng tôi sản xuất những chai không khí này.
Cung cấp cho người dân ở vùng chịu ô nhiễm nặng nề.
Mỗi ngày nhà máy này sản xuất 1.200 chai, được bán ở các hiệu thuốc, trung tâm chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Ngoài ra, công ty đang có dự án triển khai các loại không khí thơm có mùi hương của tự nhiên để phục vụ nhu cầu của người dân.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.